Tất cả để đoàn kết hơn, mạnh mẽ hơn, hoàn thiện hơn.
Cùng bắt đầu hành trình thú vị trong trải nghiệm.
Trại hè chiến sĩ công an.
Kết thúc một ngày học với thật nhiều hoạt động.
Đến tối với các học viên sẽ là những hoạt động sinh hoạt chung.
Gắn kết tình cảm trong môi trường tập thể.
Và hôm nay sẽ là một buổi tối thật đặc biệt.
Không khí tại phòng sinh hoạt chung lúc này đang rất đông vui và nhộn nhịp.
Ai sẽ là chủ nhân bữa tiệc ngày hôm nay?
Điều bất ngờ nào sẽ được bật mí?
Trái ngược lại với không khí vui vẻ của phòng sinh hoạt chung.
Thì có hai người bạn lại đang đầy tâm trạng.
Thì ra để giữ bí mật cho buổi sinh nhật.
Thầy giáo đã giữ chân hai bạn bằng cách cấm túc tại phòng ngủ.
Với lý do phạm lỗi khiến tâm trạng của hai anh bạn vô cùng buồn bã.
Vui lên nào, bởi điều bất ngờ vẫn còn đang chờ ở phía trước.
Từ Cục Bảo vệ chăm sóc trẻ em, trung bình mỗi năm có hơn 2.000 vụ xâm hại tình dục và bạo hành trẻ em. Trong đó, trẻ em bị xâm hại tình dục chiếm gần 70%.
Và một trong những nguyên nhân dẫn đến trẻ bị xâm hại và che giấu với gia đình là do trẻ thiếu kiến thức về giáo dục giới tính.
Hãy dạy cho trẻ giáo dục giới tính từ khi trẻ 3 tuổi.
Bình thường hóa những cuộc trò chuyện về giới tính.
Luôn giữ thái độ chân thành và cởi mở khi nói chuyện với trẻ về giáo dục giới tính.
Dạy trẻ về các bộ phận riêng tư và làm chủ cơ thể của mình.
Nói với trẻ về sự tin tưởng dành cho trẻ nếu ai đó có ý đồ động chạm.
Điều này sẽ khiến việc giáo dục giới tính với trẻ không còn là rào cản.
Kết thúc buổi học giới tính với chủ đề yêu thương cơ thể mình.
Có vẻ như các bạn học viên đã bớt ngại ngùng và e dè hơn.
Điều này là vô cùng có ích cho trẻ trong hoạt động tiếp theo sẽ diễn ra ở một địa điểm mà phần lớn các bạn đều vô cùng thích thú.

Biết bơi và bạn chưa biết bơi đều phải học sinh tồn khi mà cứu đuối.
Thì bạn chưa biết bơi thì phải biết cái kỹ năng này để làm gì?
Khi mà được người khác đến cứu thì mình có cái cách mà hợp tác với người ta.
Trung bình mỗi năm vẫn có khoảng 2.000 trẻ em tử vong do đuối nước.
Việc dạy trẻ biết bơi là chưa đủ, cần dạy trẻ ứng phó kịp thời và an toàn khi gặp người đuối nước.
Bởi ranh giới của việc giúp đỡ người bị nạn và bảo toàn mạng sống của mình là rất mong manh.
Khi mà cứu đuối thì người ta ưu tiên hai giải pháp.
Một là cái giải pháp mà cứu đuối gián tiếp.
Mình dùng các cái công cụ, thí dụ như là sào, như là gậy, như là phao hay là bè.
Tức là các cái vật mà các con thấy là nổi được, quăng ra để cho người cứu đuối người ta bám vào.
Mình kéo mình lôi vào.
Cứu đuối trực tiếp là thì mời một bạn lên để thực hành cùng với thầy Thắng nhỉ?
Việt Anh là luôn luôn ưu tiên là tiếp cận.
Nạn nhân từ phía sau.
Thường là người cứu đuối sẽ vòng tay qua phía cổ và vào cái nách đối diện.
Kẹp và bơi nhái để đưa nạn nhân vào bờ.
Cái giải pháp thứ hai mà người ta hay dùng đó là có thể là túm.
Cái tóc bạn nạn nhân là nữ thì nhiều, người ta túm nó dễ hơn.
Cái giải pháp thứ ba là túm vào cổ áo phía sau nạn nhân để kéo đi.
Luôn ghi nhớ nguyên tắc tiếp cận nạn nhân.
Từ phía sau. Khi tiếp cận từ phía sau, có thể túm tóc hoặc túm cổ áo của nạn nhân rồi đưa vào bờ.
Nhưng mà khi mà xuống tiếp cận thì nó có các cái tình huống nguy hiểm. Thì cái tình huống số 1 là người ta túm vào cổ tay.
Túm bằng một tay, quan sát cái người cứu đuối người ta đang nắm tay mình theo cái hướng nào thì quay theo cái hướng chỉ của ngón cái.
Là hướng ra ngoài lòng bàn tay thì là nó sẽ bung. Còn trường hợp nắm hai tay thì chúng ta đưa một tay còn lại lên.
Nắm lấy cái tay mình dìm xuống dưới, xong rồi hất mạnh, bất ngờ lên.
Còn tình huống thứ ba nữa là bị nạn nhân ôm phía trước. Đây, khi bị ôm cổ như này, đúng không?
Hay dùng cái tay này đẩy như này, cái tay này nắm như này, đúng chưa?
Khi mà mình quay lại này là mình đúng vào cái thế mà mình đưa người ta vào luôn.
Người đuối nước luôn tìm cách bám vào mọi thứ chụp được theo bản năng để mong giữ được tính mạng.
Hãy luôn nhớ, không tiếp cận nạn nhân từ phía trước. Bằng mọi cách không để nạn nhân tóm lấy tay mình hay ôm, ghì giữ cổ, điều này là vô cùng nguy hiểm.
Trong trường hợp bị nạn nhân bám giữ lấy tay, người cứu đuối lập tức gồng tay giật mạnh theo chiều ngược lại, sau đó chủ động tiếp cận từ phía sau.
Trong trường hợp nạn nhân ôm giữ ghi vào cổ người cứu đuối, hãy dùng một tay bám vào khuỷu tay nạn nhân, tay còn lại bám cổ tay.
Nhân khuỷu tay nạn nhân, xoay người nạn nhân rồi bơi vào bờ.
Mẹ nghe có khi còn chẳng dám. Thế nhưng mà sau một tuần trải nghiệm thì thấy rằng là con có thể tự tin mà đứng trên sân khấu, cho dù là con có sai nhưng mà thật sự là rất là xúc động.
Trại hè chiến sĩ công an đã khép lại với thật nhiều cảm xúc.
6 ngày 5 đêm xa nhà nhưng lại có thêm thật nhiều trải nghiệm, tích lũy thêm nhiều kỹ năng và cả những người bạn mới.
Những giọt nước mắt, những khó khăn và cả những bất đồng.
tất cả đã được thay thế bằng nụ cười
Đã được thay thế bằng nụ cười của sự đoàn kết, sự trưởng thành và dũng cảm hơn.
Hy vọng rằng những trải nghiệm thú vị này sẽ khiến trẻ có thêm một mùa hè thật ý nghĩa.